Tại Lạng Sơn, hàng năm khi tiết trời bước vào mùa đông, bà con các dân tộc ở huyện Bắc Sơn lại tấp nập vào các vườn đồi để thu hoạch quýt.
Từ lâu cây quýt đã trở thành cây đặc sản nổi tiếng ở vùng đất này.
Để hướng tới phát triển bền vững, bà con đang tập trung trồng, chăm sóc cây quýt vàng theo hướng VietGAP.
Trở thành thế mạnh cho phát triển kinh tế của địa phương, giúp bà con nơi đây xóa đói giảm nghèo.
Gia đình ông Dương Hữu Đoan ở xã Chiến Thắng, huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn là hộ thực hiện trồng quýt theo mô hình VietGAP.
Theo hướng dẫn của cán bộ kỹ thuật phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn huyện.
Cùng với nhiều gia đình khác, ông Đoan đã biết sử dụng các phương pháp để ruồi vàng và các loài bọ gây hại không dám đến gần.
Và gây hại cho cây quýt chứ không sử dụng biện pháp phun thuốc bảo vệ thực vật như trước đây.
Mới 1-2 năm nay thì theo cái sự hướng dẫn của phòng nông nghiệp phát triển nông thôn cũng chăm sóc quýt theo cái mô hình gọi là quýt sạch, thì nhờ đánh bả này, treo bẫy rồi các thứ đuổi, gọi là dụ và đuổi.
Thì cảm thấy quả quýt nó đảm bảo an toàn hơn.
Bà con cũng đã cập nhật được cái kỹ thuật về chăm sóc về cái quýt sạch thì cũng được.
Thứ nhất là đến bây giờ cái thời điểm bây giờ là đang chăm sóc để chuẩn bị cho thu hoạch.
Thì đến vào tháng 11 âm lịch thì là bây giờ chủ yếu là đang bẫy treo.
Vàng để cho không sử dụng thuốc hóa chất để xử lý, mà xử lý bằng bẫy.
Huyện Bắc Sơn hiện có diện tích trồng quýt là trên 600 hectare, hàng năm sản lượng ước đạt 1.500 tấn.
Mang lại thu nhập cho người sản xuất khoảng 40 tỷ đồng.
Để nâng cao chất lượng quýt, hạn chế người dân trồng tự phát, tùy tiện sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Huyện Bắc Sơn đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền và tập huấn cho người dân quy trình sản xuất quýt an toàn theo hướng VietGAP.
Đang tập trung là hướng dẫn chỉ đạo nhân dân là áp dụng các cái biện pháp khoa học kỹ thuật để theo cái hướng sản xuất an toàn.
Đây là cái mà đây là một cái hướng đi mà đã được huyện xác định, và để làm được tốt việc này thì chắc chắn là cái chất lượng của quỹ Bắc Sơn nó sẽ được nâng lên.
Và sản phẩm quýt Bắc Sơn sẽ đến được nhiều hơn nữa với người tiêu dùng trong và ngoài tỉnh.
Hiện nay tại Bắc Sơn, cây quýt đã trở thành cây trồng chủ lực giúp bà con xóa đói giảm nghèo.
Việc trồng quýt theo mô hình VietGAP sẽ giúp người dân thay đổi tư duy trong sản xuất, tạo ra sản phẩm an toàn chất lượng, góp phần đảm bảo an toàn sức khỏe cho cộng đồng.